Trên cơ sở phương án đã hoàn thành và phê duyệt của chính phủ, trong những tháng cuối năm 2019.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN sẽ thực hiện quyết liệt các giải pháp về 5 dự án yếu kém.
Gồm sơ sợi Đình Vũ, ba dự án nhiên liệu sinh học và dự án đóng tàu Dung Quất.
Đặc biệt, PVN sẽ khởi động lại hai nhà máy ethanol Bình Phước và Dung Quất nhằm đáp ứng nguồn cung E100.
Để phối trộn xăng E5 RON 92, góp phần thực hiện đề án phát triển nhiên liệu sinh học.
Và lộ trình áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học với nhiên liệu truyền thống mà chính phủ đã yêu cầu.
Tại buổi làm việc của tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ với PVN.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho rằng.
Thời gian qua, sự gắn kết giữa các bộ ngành chưa tốt, nhiều vướng mắc, khó khăn của PVN.
Chưa được xử lý kịp thời, thỏa đáng.
Để đạt được các mục tiêu.
Nhiệm vụ PVN kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền sớm phê duyệt quy chế tài chính.
Điều lệ tổ chức hoạt động, kế hoạch tái cấu trúc tập đoàn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và kịp thời tháo gỡ vướng mắc của một số dự án.